Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Sĩ Luân sinh năm 1986, quê ở tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 13 h ngày 8 tháng 3, đối tượng Nguyễn Sĩ Luân cùng một số người bạn đồng nghiệp làm chung tại một công trình xây dựng thuộc khu phố 4 phường Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc nhậu, Luân đã xảy ra mâu thuẫn với một người trong nhóm. Được mọi người căn ngăn, cả hai bỏ ra về. Tuy nhiên do còn bực tức nên Luân đã mua một con dao và đến công trình xây dựng tìm người bạn trên để nói chuyện.
Trong lúc xô xát, Luân dùng dao đâm nạn nhân tử vong. Sau khi gây án, Luân bỏ trốn khỏi hiện trường và bị lực lượng công an bắt giữ.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân, các đối tượng lừa đảo đã giả danh lực lượng công an để chiếm đoạt tài sản.
Một vụ việc vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An kịp thời ngăn chặn, bảo toàn cho người dân số tiền 1 tỷ đồng.
Công an xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu tiếp nhận tin báo của một nạn nhân trình báo có một đối tượng gọi điện thoại tự xưng là đội trưởng đội điều tra phòng chống tội phạm kinh tế công an tỉnh Nghệ An.
Thông báo người này có số tiền lớn gửi tại ngân hàng Agribank bị rò rỉ thông tin, nếu không kịp thời bảo mật thì sẽ bị mất số tiền trên.
Sau đó đối tượng đe dọa nạn nhân cung cấp thông tin cá nhân liên quan và yêu cầu chuyển số tiền 1 tỷ đồng vào số tài khoản.
Mang tên Đỗ Văn Quỳnh tại ngân hàng Việt Tinh Banh và không được để cho người khác biết.
Sau khi chuyển tiền xong không liên lạc lại được với đối tượng, nghi ngờ đã bị lừa nên nạn nhân đã trình báo với cơ quan chức năng.
Tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Diễn Châu phối hợp với công an xã Diễn Yên ngay lập tức yêu cầu ngân hàng Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền.
Để phục vụ cho công tác xác minh điều tra.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn được hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng xấu, bảo vệ được tài sản lớn của công dân.
Hiện công an huyện Diễn Châu, công an xã Diễn Yên đã phối hợp với ngân hàng Agribank trao trả số tiền 1 tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành làm rõ ba đối tượng là Đinh Công Hiếu, Hồ Ngọc Tài và Nguyễn Đức Phúc.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào tối ngày 14 tháng 2, Hiếu gọi điện cho Lê Tất Thành Phương, trú tại quận Cẩm Lệ để mua ma túy ketamin.
Mặc dù không có ma túy để bán nhưng Phương vẫn nhận lời và lấy ma túy giả làm mì chính để giao cho Hiếu và lấy 8 triệu đồng.
Sau khi về nhà biết là ma túy giả, nhóm của Hiếu hẹn Phương về phòng trọ để giải quyết.
Do bị đánh và dùng dao đe dọa, Phương đã làm theo yêu cầu là viết giấy nợ 26 triệu đồng cho Hiếu.
Muốn về nhà lấy tiền trả, Phương phải để lại xe máy.
Vì không thấy Phương trở lại nên cả nhóm đã chiếm đoạt xe của Phương.
Sau sự việc, Phương đã đến công an quận Ngũ Hành Sơn trình báo, riêng bản thân Phương có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với hai đối tượng trong tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy đá quy mô lớn để điều tra về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Đó là Trần Ngọc Trung và Nguyễn Phú Nghĩa cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ập vào kiểm tra một phòng trọ.
Tại phường Tân Lập do Nghĩa thuê để ở, phát hiện 6 người, trong đó có Trung và Nghĩa.
Qua khai thác, hai đối tượng đã giao nộp hơn 30 gói ma túy đá đã được chia nhỏ, trọng lượng gần 200 gram.
Ngay sau đó, 6 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu Trung khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ lai lịch.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột với giá 60 triệu đồng.
Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành.
Đã bắt quả tang 20 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 23 h 30 phút.
Tám tháng 3, tại quán karaoke, lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế 22 đối tượng, trong đó có 6 nữ.
Tăng vật tạm giữ tại sàn phòng karaoke gồm chất bột màu trắng và chất bột xung quanh đĩa nghi là ma túy.
Cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Kiểm tra xung quanh, cơ quan công an còn phát hiện thêm một viên nén cũng nghi là ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã rủ nhau thuê phòng karaoke để nhậu nhẹt.
Ca hát rồi lấy ma túy đem theo để cùng nhau sử dụng thì bị bắt quả tăng.
Kết quả test nhanh có 20 người dương tính.
Với chất ma túy và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai xà lan gặp nạn trên vùng biển Bình Thuận.
Theo thông tin từ trực ban biên phòng tỉnh Bình Thuận cho biết.
Vào lúc 11 giờ trưa nay ngày 9 tháng 3, tàu cá BTH 85372 TS đã vớt được hai thuyền viên còn sống.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh vẫn đang liên lạc với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để điều động tàu SAR 413 đang tìm kiếm ngoài hiện.
Trường tiếp cận tàu cá để tiếp nhận hai thuyền viên này, chăm sóc sức khỏe và đưa vào bờ. Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đề xuất cho máy bay trực thăng.
Ra khu vực phương tiện xà lan LA năm nghìn chín trăm hai mươi ba bị nạn để tìm kiếm các thuyền viên trên tàu và được cấp trên đồng ý.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm nay, máy bay trực thăng đã cất cánh để tìm kiếm trên biển.
Trước đó vào khoảng mười năm h ngày 8 tháng 3, trạm biên phòng CKC Phú Quý.
Và Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận nhận được thông tin hai xà lan có 7 người khi đang hành trình ngang qua vùng biển Phú Quý.
Thì gặp sóng to gió lớn, các thuyền viên chuẩn bị bỏ tàu và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được tin báo, tàu cảnh sát biển 6007 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Neo đậu tại khu vực biển Phú Quý và tàu cao tốc Superong Phú Quý đã xuất phát ra vị trí trên để tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 19 giờ đã tìm thấy và cứu vớt được ba thuyền viên.
Sau đó tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, các đơn vị chức năng phát thông tin thông báo.
Cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển gần khu vực tọa độ phương tiện bị nạn.
Để tăng cường quan sát, hỗ trợ tìm kiếm các thuyền viên còn lại.
Vâng thưa quý vị, phố nhỏ, ngõ nhỏ là đặc trưng của phố cổ Hà Nội.
Và đây cũng là vấn đề nan giải trong công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Và từ thực tế đó thì một số quận cũng đã triển khai mô hình.
Lắp đặt các thiết bị chữa cháy công cộng trong các ngõ phố.
Tạo hiệu quả tích cực về phòng cháy chữa cháy và nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Ghi nhận ngay sau đây tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Số nhà 39 phố Lãn Ông, phường Hoàn Bồ.
Đây là nhà nhiều hộ, nếu xảy ra cháy, khó có phương tiện chữa cháy nào vào được.
Nhưng từ khi điểm chữa cháy công cộng được đặt trong khu nhà như thế này.
Người dân cũng phần nào yên tâm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tôi thấy thế này thì tốt quá.
Bởi vì là rất là cần thiết cho các hộ gia đình ở trong cái khu nhỏ, ngõ nhỏ và phố hẹp.
Thế nên là rất là cần thiết những cái trang bị này.
Tại số nhà 48 cũng tương tự.
Công an phường và các cơ quan chức năng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Thậm chí còn phải trực tiếp hướng dẫn sử dụng bình chữa cháy.
Để người dân biết được các kỹ năng cần thiết kịp thời xử lý sự cố xảy ra.
Theo phương châm là đi từng ngõ gõ từng nhà.
Để làm công tác tuyên truyền.
Tới từng hộ gia đình, tới từng nhân khẩu ở trên địa bàn phường.
Và để tuyên truyền để cho các hộ nhân khẩu nâng cao lên.
Về cái công tác phòng ngừa về phòng cháy cháy.
Kể cả địa bàn như thế nào cũng thế.
Đều cần phải con người của tại từng địa phương, từng nhà đấy.
Phải nêu cao tinh thần trách nhiệm hơn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để chung tay xây dựng một xã hội đảm bảo hơn về phòng.
Công tác phòng ngừa cháy nổ.
Hiện nay trên toàn địa bàn quận Hoàn Kiếm đã có 1.013 điểm chữa cháy công cộng.
Lắp đặt tại 813 ngõ sâu.
Tất cả đều từ nguồn nhà nước và nhân dân cùng đóng góp.
Nhưng với nhiều người dân, họ chỉ mong những điểm chữa cháy này.
Sẽ thực sự thất nghiệp, mọi dụng cụ sẽ không được sử dụng.
Chúng tôi thấy rằng là cái hiệu quả để mà sử dụng những cái này.
Nếu mà thực tiễn có thể xảy ra thì nó cũng rất là nhanh chóng.
Và đạt cái hiệu quả cao.
Và nếu mà nói về tâm tư của cán bộ nhân dân ở địa bàn tổ dân phố.
Thì chúng tôi không mong muốn cháy xảy ra để mà phải sử dụng cái này.
Cũng như là Bác Hồ nói rằng là lực lượng phòng cháy chữa cháy mà thất nghiệp ấy.
Có nghĩa là không để xảy ra cháy nổ thì điều mà tốt đẹp nhất.
Bởi vì nó sẽ không ảnh hưởng tới vấn đề tính mạng sức khỏe của người dân.
Trước cái tình hình thực tế hiện nay và đồng thời là cũng thực hiện.
Theo cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố theo cái kế hoạch 53.
Thì trước ngày 20 tháng 6 thì 100% các ngõ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Là sẽ được lắp đặt bổ sung trang bị các điểm chữa cháy công cộng.
Để sao cho đảm bảo là 100% các ngõ là sẽ được trang bị hết.
Đồng thời là những cái phương tiện được trang bị đấy.
Thì Ủy ban nhân dân phường là sẽ có những cái biện pháp quy chế.
Để quản lý hòng không để làm hỏng hay mà bị mất trộm.
Chủ động nâng cao ý thức người dân về công tác phòng cháy chữa cháy.
Là mục tiêu của Hà Nội.
Trong việc lắp đặt các thiết bị chữa cháy công cộng.
Với sự ủng hộ đồng tình của người dân.
Có thể kỳ vọng mô hình này sẽ đóng góp không nhỏ.
Và công tác an toàn phòng cháy chữa cháy tại địa bàn trung tâm của thủ đô.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 9 người.
Của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910G.
Ở bãi đỗ xe công cộng và dịch vụ đền lừ.
Phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can gồm Vũ Mạnh Cường sinh năm 1974, giám đốc trung tâm.
Phạm Trung Hiếu sinh năm 1978, phó giám đốc trung tâm.
Và 7 đăng kiểm viên của cơ sở này.
Theo cơ quan công an, khi làm dịch vụ đăng kiểm cho các phương tiện.
Vũ Mạnh Cường đã giao cấp dưới thay nhau thu tiền của chủ xe hoặc tài xế.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm về tiêu chuẩn đăng kiểm.
Như thiếu dây đai ghế sau, không có bố thoát hiểm.
Đổi màu sơn ô tô, hỏng đèn lùi.
Từ cuối năm 2018 đến tháng 9 năm 2022.
Các bị can đã nhận khoảng 5 tỷ đồng.
Qua đó, Vũ Mạnh Cường và nhóm còn lại hưởng lợi bất chính.
Từ 2 đến 10 triệu đồng mỗi tháng tùy vào chức vụ, vị trí công việc.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Các đối tượng lừa đảo đã giả danh lực lượng công an để chiếm đoạt tài sản.
Một vụ việc vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Kịp thời ngăn chặn, bảo toàn cho người dân số tiền 1 tỷ đồng.
Công an xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu tiếp nhận tin báo.
Của một nạn nhân trình báo có một đối tượng gọi điện thoại.
Tự xưng là đội trưởng đội điều tra phòng chống tội phạm kinh tế.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo người này có số tiền lớn.
Gửi tại ngân hàng Agribank bị dò dỉ thông tin.
Nếu không kịp thời bảo mật sẽ bị mất số tiền trên.
Sau đó đối tượng đe dọa nạn nhân cung cấp thông tin cá nhân liên quan.
Và yêu cầu chuyển số tiền 1 tỷ đồng vào số tài khoản.

Tại ngân hàng Việt Tin Banh và không được để cho người khác biết.
Sau khi chuyển tiền xong, không liên lạc được với đối tượng.
Nghi ngờ đã bị lừa, nạn nhân trình báo với cơ quan chức năng.
Tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Diễn Châu.
Phối hợp với công an xã Diễn Yên ngay lập tức yêu cầu ngân hàng.
Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền để phục vụ công tác.
Xác minh điều tra, qua đó đã kịp thời ngăn chặn được hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng xấu, bảo vệ được.
Tài sản lớn của công dân. Hiện công an huyện Diễn Châu.
Công an xã Diễn Yên đã phối hợp với ngân hàng Agribank.
Trao trả số tiền 1 tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.
Thời gian qua, nhiều người dùng mạng xã hội lo lắng bức xúc.
Khi tài khoản cá nhân bị chiếm quyền sử dụng để hoạt động phạm tội.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công nhóm đối tượng.
Dùng thủ đoạn này để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm rõ nhóm 6 đối tượng gồm Lê Vũ Phong, Lê Minh Đức, Nguyễn Hữu Nhân.
Đỗ Hoài Nam, Lê Văn Phú, Hoàng Thanh Được, quê tỉnh Quảng Trị.
Đã thực hiện hành vi chiếm quyền quản trị Facebook, Zalo.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó Phong là đối tượng cầm đầu.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng trong nhóm đã chiếm quyền sử dụng nhiều tài khoản Facebook, Zalo.
Lừa đảo hàng trăm bị hại trên địa bàn cả nước, trong đó có bị hại.
Tại tỉnh Quảng Nam với tổng giao dịch chuyển tiền vào các tài khoản.
Lên đến gần 2 tỷ đồng.
Danh sách bạn bè nhờ bình chọn, mình gửi đường link để nạn nhân điền thông tin Facebook vào. Sau đó từ thông tin Facebook đó mình chiếm đoạt tài khoản Facebook.
Tiếp theo mình lấy số điện thoại trong gói Bli nhắn tin vào Zalo.
Nhờ bình chọn thêm một lần nữa. Mình lên Cốc Cốc, cắt mã QR và gửi cho nạn nhân.
Nạn nhân nhấn quét mã QR rồi xác nhận là đồng thời bên máy.
Em cũng vào được Zalo. Từ đó em thực hiện hành vi lừa đảo của mình.
Đối tượng sử dụng một website rất đơn giản.
Để bình chọn các cuộc thi về học sinh giỏi, về tài năng nhí để dẫn dụ người dùng.
Tự cung cấp cái tài khoản mạng xã hội Facebook.
Như tên đăng nhập, mật khẩu và số điện thoại.
Từ đó các đối tượng chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook.
Các đối tượng nghiên cứu các tin nhắn trong Zalo của danh sách bạn bè.
Thì các đối tượng nhắn tin đồng loạt.
Trong đó thì có những người không để ý khi nhận được tin nhắn mượn tiền.
Thì cứ nghĩ là người thân của mình cần tiền thật.
Và như thế là chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng.
Với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Nhiều người bị chiếm quyền sử dụng tài khoản cá nhân mà không biết.
Đôi khi vô tình mất cảnh giác.
Lại tiếp tay cho các đối tượng lừa đảo thực hiện hành vi phạm tội.
Một cái khuyến cáo đưa ra ở đây thì khi chúng ta sử dụng không gian mạng.
Thì chúng ta phải cùng với việc sử dụng là chúng ta phải kiểm tra tính xác thực của thông tin trên không gian mạng.
Và cái việc kiểm tra có nhiều hình thức.
Ví dụ chúng ta nhận được tin nhắn thì chúng ta có thể thông qua cuộc gọi điện thoại.
Hoặc chúng ta phải kiểm tra lại cái tính xác thực có đúng sai sai.
Là từ đó chúng ta sẽ phòng tránh tối đa được cái việc bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê sơ bộ.
Hiện tại số người dùng Facebook tại Việt Nam là hơn 76 triệu người.
Chiếm hơn 70% dân số cả nước.
Số người sử dụng Zalo thường xuyên chiếm gần 70% dân số.
Đây là mảnh đất, không gian rộng lớn, màu mỡ để các đối tượng hoạt động phạm tội.
Do đó người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khi sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành làm rõ ba đối tượng Đinh Công Hiếu, Hồ Ngọc Tài và Nguyễn Đức Phúc.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, tối ngày 14 tháng 2, Hiếu gọi điện cho Lê Tất Thành Phương.
Trú tại quận Cẩm Lệ để mua ma túy ketamin.
Mặc dù không có ma túy để bán nhưng Phương vẫn nhận lời và lấy ma túy giả là mì chính.
Để giao cho Hiếu lấy 8 triệu đồng.
Sau khi về nhà, biết là ma túy giả, nhóm của Hiếu hẹn Phương về phòng trọ để giải quyết.
Do bị đánh và dùng dao đe dọa, Phương đành làm theo yêu cầu.
Là viết giấy nợ 26 triệu đồng cho Hiếu.
Muốn về nhà lấy tiền trả thì Phương buộc phải để lại xe máy.
Vì không thấy Phương trở lại nên cả nhóm đã chiếm đoạt xe của Phương.
Sau sự việc, Phương đến công an quận Ngũ Hành Sơn trình báo.
Riêng bản thân Phương có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sơ hở của gia chủ để trộm cắp hộp đựng tiền phong bì mừng đám cưới.
Hai đối tượng Nguyễn Khắc Duy và Nguyễn Văn Đảm.
Đều trú tại thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc bắt giữ.
Nguyễn Khắc Duy và Nguyễn Văn Đảm ở cùng thôn với gia đình bà Phạm Thị Thường.
Ngày 5 tháng 3, thấy gia đình bà Thường tổ chức tiệc cưới cho con trai.
Quan sát thấy bà Thường đem hai hộp đựng tiền mừng cưới về nhà cất.
Đảm đứng bên ngoài cảnh giới để Duy đột nhập thực hiện hành vi trộm cắp.
Các đối tượng xé phong bì lấy tiền đi mua điện thoại, ăn tiêu cá nhân.
Hết khoảng 35 triệu đồng, số tiền còn lại chia nhau cất giấu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã thu giữ hơn 136 triệu đồng.
Là số tiền trộm cắp các đối tượng chưa kịp sử dụng hết.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với hai đối tượng trong tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy đá quy mô lớn.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Trần Ngọc Trung và Nguyễn Phú Nghĩa cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ập vào kiểm tra một phòng trọ.
Tại phường Tân Lập do Nghĩa thuê để ở, phát hiện 6 người, trong đó có Trung và Nghĩa.
Qua khai thác, hai đối tượng đã giao nộp hơn 30 gói ma túy đá đã được chia nhỏ, trọng lượng gần 200 gram.
Ngay sau đó, 6 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu Trung khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ lai lịch.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột với giá 60 triệu đồng.
Hai đối tượng đi trên xe máy nổ súng vào nhà dân khiến nhiều lớp cửa bị thủng.
Công an thành phố Hải Dương đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Truy tìm hai nghi phạm gây ra vụ việc.
Chị Đỗ Phương Thúy sinh năm 1986, địa chỉ ngõ 1C Hàn Giang, đường Bắc Sơn.
Phường Quang Trung, thành phố Hải Dương cho biết, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 27 tháng 2.
Có hai kẻ lạ mặt đi trên xe máy đã dùng súng bắn liên tiếp vào cửa nhà chị.
Thời điểm xảy ra sự việc, vợ chồng chị Thúy không có nhà, trong nhà có 6 người.
Chủ yếu là trẻ con. Những phát đạn đã xuyên qua nhiều lớp cửa, xuyên thủng đầu xe máy.
Để lại nhiều lỗ trên tường trong nhà, rất may không ai bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị Thúy đã trình báo lên công an thành phố Hải Dương.